Theo như báo cáo của hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm Bộ Y tế.
Tính đến 10 giờ sáng nay, đã có 7.819 trường hợp nhiễm dịch bệnh do virus corona gây ra trên toàn thế giới.
Cụ thể, theo báo cáo của hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm Bộ Y tế,
Trong 7.819 trường hợp mắc thì đã có đến 7.714 trường hợp tại Trung Quốc.
Tổng số trường hợp tử vong là 170 người, đều tại Trung Quốc.
Tổng số trường hợp mắc bên ngoài Trung Quốc là 105 người.
Bao gồm Thái Lan 14 trường hợp, Úc 7 trường hợp, Singapore 10 trường hợp, Mỹ 5 trường hợp.
Nhật Bản 11 trường hợp, Malaysia 7 trường hợp, Hàn Quốc 4 trường hợp, Pháp 5 trường hợp.
Việt Nam 2 trường hợp, Campuchia 1 trường hợp, Canada 3 trường hợp, Đức 4 trường hợp.
Nepal 1 trường hợp, Sri Lanka 1 trường hợp, Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất 4 trường hợp.
Phần Lan 1 trường hợp, Hồng Kông Trung Quốc 10 trường hợp.
Macau Trung Quốc 7 trường hợp. Đài Loan Trung Quốc 8 trường hợp.
Hiện bệnh vẫn còn đang có những diễn biến phức tạp và có tốc độ lây lan khá nhanh.